Tại thềm rồng Điện Kính Thiên nằm trong khu di tích Hoàng Thành Thăng Long đã diễn ra lễ dâng hương tưởng nhớ các bậc tiên đế, các bậc hiền tài có công với đất nước.
Đây là hoạt động văn hóa truyền thống nằm trong khuôn khổ chương trình Hội Xuân Hoàng Thành Thăng Long, mừng Đảng, mừng Xuân Đinh Dậu.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tới dự buổi lễ.
Ngay từ sáng sớm, các nghi thức truyền thống cung đình xưa kia như tế lễ, rước kiệu đã bắt đầu.
Đoàn rước kiệu gồm 4 kiệu võng và một kiệu hoa với sự tham gia của hơn 300 người tiến vào sân rồng Điện Kính Thiên, dâng lễ theo đúng nghi thức truyền thống.
Tiếp đó, các nghệ nhân múa rồng làng Triều Khúc, xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, Hà Nội thực hiện màn múa rồng tái hiện truyền thuyết con rồng cháu tiên, cầu mong quốc thái dân an.
Các lễ dâng hương thực hành trang trọng đúng nghi thức, thể hiện lòng thành kính đối với các bậc vua sáng tôi hiền có công dựng nền văn hiến Thăng Long.
Các đời vua thì nhân ngày.
Xuân thì bao giờ cũng có một cái lễ dâng hương, dâng hương dâng lên tổ tiên, dâng lên trời, trời đất để cầu mong những sự tốt lành và cũng là một không khí vui xuân nữa.
Thì Hoàng Thành người ta tổ chức thì ngay từ trong năm, mà bây giờ tiếp tục người ta tổ chức nó như là một cái lễ đầu xuân để bắt đầu những cái ngày mới tươi đẹp. Để.

lễ dân hương cùng với các hoạt động trưng bày triển lãm đã tạo ra một lễ dân hương
Tạo niềm vui tươi, phấn khởi mừng Đảng vinh quang, mừng xuân mới, thu hút đông đảo đồng bào thủ đô và du khách thập phương tham quan thưởng ngoạn.
Lễ dâng hương đầu năm và thứ nhất là ngày hội khai xuân, nhưng mà quan trọng hơn nữa là chúng ta hướng đến cội nguồn, hướng đến tổ tiên.
Và nhớ đến những bậc tiền bối, những người đã có công, người anh hùng đã có công xây dựng đất nước. Và.
Thực ra là trong những ngày này thì chúng tôi cũng thấy rằng là càng nhớ đến tổ tiên thì với lễ dâng hương này lại càng có ý nghĩa là mỗi người.
Dân Việt Nam lại cảm thấy mình phải có trách nhiệm hơn đối với đất nước, với Tổ quốc.
Lễ dâng hương này thể hiện lòng biết ơn của nhân dân đối với các vị lãnh đạo, các tiền nhân đi trước trong lịch sử.
Thì mình thấy rất là linh thiêng và mình cảm thấy trong lòng mình là tự nhiên rất là vinh dự được tham dự cái buổi dâng hương này.
Lễ dâng hương khai xuân năm mới tại Hoàng thành Thăng Long là một hoạt động tâm linh thành kính.
Hướng về cội nguồn tổ tiên, tôn vinh các giá trị truyền thống của Thăng Long Hà Nội.
Ngay sau lễ dâng hương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã tham dự lễ phóng sinh ngay tại sân điện Kính Thiên.